Ứng dụng gọi xe MyGo vừa được Viettel Post chính thức tung ra 63 tỉnh thành phố trên cả nước với dịch vụ giao hàng và chở người.
Đây là một phần của chiến lược chuyển từ công ty chuyển phát sang công ty công nghệ.
MyGo là nền tảng công nghệ cung cấp dịch vụ kết nối giữa khách hàng và nhà cung cấp dịch vụ di chuyển, giao hàng trên phạm vi toàn quốc.
Hiện tại ứng dụng gọi xe MyGo có các chức năng gọi xe máy, gọi xe ô tô, dịch vụ giao hàng, dịch vụ vận chuyển bằng xe tải.
Như vậy, bên cạnh các tính năng giao hàng, chở người thông thường, MyGo còn có nhiệm vụ vận chuyển bằng xe tải.
Cho đến thời điểm hiện tại, lượng tài xế tham gia vào ứng dụng đã lên tới con số khoảng trên 70.000 người chỉ sau một thời gian ngắn chạy thử nghiệm.
Bên cạnh đó, Viettel Post cũng cho ra mắt sàn thương mại điện tử vỏ sò.vn. Đây là một sàn thương mại điện tử tương tự các sàn thương mại điện tử hiện nay.
Điểm mạnh của voso.vn chính là sự hỗ trợ mạnh mẽ trong việc giao hàng và thanh toán.
Bằng việc ra mắt hai nền tảng MyGo và Vỏ Sò.vn, Viettel Post đang chứng minh cho công cuộc chuyển dịch số mạnh mẽ của mình.